Tích lực lượng Công an Nhân dân nói chung, Văn phòng Bộ Công an nói riêng đã đạt được, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh thêm, cho đến thời điểm này, cán bộ chiến sĩ ứng trực, trực chiến đấu rất nghiêm túc, đã đảm bảo an ninh trật tự, an toàn cho nhân dân vui xuân đón Tết trong bình yên. Cán bộ chiến sĩ công an cả nước gác lại riêng tư, vượt qua mọi khó khăn, luôn bám sát địa bàn, thực hiện xuất sắc các nhiệm vụ được giao. Đối với Văn phòng Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh, với khối lượng công việc nhiều hơn, yêu cầu cao hơn về chất lượng, khẩn trương hơn về tiến độ và thời gian hoàn thành.
Đảng ủy, lãnh đạo Văn phòng Bộ Công an tiếp tục nhạy bén trong nắm bắt, đánh giá tình hình, chủ động hơn nữa trong tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Quán triệt, cụ thể hóa và chỉ đạo thực hiện có hiệu quả, toàn diện các chủ trương đường lối của Đảng, Nhà nước về đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại lễ gia quân đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp đầu xuân Nhâm Dần 2022 của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, biểu dương những nỗ lực cố gắng của lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô trong công tác đảm bảo an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu lực lượng công an thành phố, trong đó có lực lượng cảnh sát giao thông, phải bám sát và thực hiện hiệu quả các văn bản chỉ đạo về công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông của Bộ Công an, của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Huy động tối đa lực lượng để tham gia đảm bảo, hướng dẫn phân luồng an toàn giao thông, phục vụ nhân dân thủ đô, tăng cường tuần tra xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Chú ý vào ngày cao điểm, giờ cao điểm, mùa cao điểm, những vi phạm là đầu vào của tai nạn giao thông. Sau lễ ra quân, đồng chí Thứ trưởng cũng đã đi.
Động viên các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội làm nhiệm vụ tại các điểm chốt.
Kiểm tra công tác ứng trực làm nhiệm vụ tại đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1, phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát Giao thông.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương Cục Cảnh sát Giao thông đã huy động tối đa lực lượng làm việc với hiệu suất cao, trách nhiệm, đảm bảo giao thông an toàn, thông suốt trong dịp Tết.
Đặc biệt là công tác ứng dụng khoa học kỹ thuật trong tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm giao thông.
Thông qua hệ thống giám sát đã xử lý đúng người vi phạm, đúng lỗi. Việc xử phạt được thực hiện thông qua cổng dịch vụ công quốc gia đã đem lại thuận tiện cho người dân, không để người vi phạm phải đi lại nhiều lần để nộp phạt, tránh mất thời gian, công sức của người dân.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh, 2 ngày cuối kỳ nghỉ lễ, người tham gia giao thông tăng đột biến.

Chúc Tết, động viên cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ, đồng thời yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông không để xảy ra ùn tắc trên các tuyến, đảm bảo phương tiện di chuyển ổn định, thông suốt.
Quân số thực hiện nghiêm chế độ ứng trực, phòng chống dịch bệnh, tăng cường tuyên truyền để người dân nâng cao ý thức, tuân thủ các quy định của pháp luật, hướng dẫn của lực lượng chức năng, đảm bảo cho người dân lưu thông an toàn vui xuân đón Tết.
Tại Công an quận Thanh Xuân, Công an thành phố Hà Nội, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng đã nghe báo cáo công tác đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Trong đó, Công an quận Thanh Xuân đã triển khai thực hiện có hiệu quả, đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nắm chắc tình hình, địa bàn, tổ chức tấn công trấn áp mạnh các loại tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, làm tốt công tác quản lý hành chính nhà nước về an ninh trật tự, phát động mạnh mẽ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn. Do đó, tình hình an ninh trật tự được đảm bảo.
Không xảy ra đột xuất bất ngờ, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết vui vẻ, an toàn.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá để có thể đảm bảo được địa bàn 30, không phạm pháp hình sự, không có trọng án xảy ra, không có tai nạn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán là một thành tích rất đáng ghi nhận của đơn vị.
Yêu cầu Công an quận Thanh Xuân tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được, sáng tạo hơn nữa trong xây dựng, duy trì các mô hình, cách làm hay để lan tỏa mạnh mẽ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thăm động viên cán bộ chiến sĩ công an phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đang ứng trực đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán.
Đồng chí Thứ trưởng ghi nhận, biểu dương công an phường thời gian qua đã rất nỗ lực đi từng ngõ, gõ từng nhà, vận động gần 800 hộ dân mở lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đây là một trong những mô hình sáng tạo đã được lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu nhân rộng ra địa bàn toàn quốc.
Trước và trong dịp Tết Nguyên đán, công an phường cũng đã chủ động có các phương án để đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu thời gian tới, công tác tiếp công dân, giải quyết tin báo tố giác tội phạm cần phải đặc biệt nâng cao.
Cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là lực lượng cảnh sát khu vực phải luôn gần gũi, gắn bó, lắng nghe, chia sẻ với những khó khăn của người dân trên địa bàn.
Cùng nỗ lực quyết tâm xây dựng phường kiểu mẫu về an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an chính quy tinh nhuệ hiện đại từ cơ sở, được chính quyền và nhân dân tin yêu.
Thưa quý vị, bên cạnh lực lượng công an chính quy thì các lực lượng bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở như tổ dân phố, dân phòng, công an bán chuyên trách đóng vai trò.
các lực lượng bảo đảm an ninh trật tự trong công tác giữ gìn an ninh trật tự tại các địa phương
Chính vì vậy, việc thành lập một bộ luật với các quy định cụ thể đối với lực lượng bảo đảm an ninh trật tự cấp cơ sở nhận được sự quan tâm của nhiều tầng lớp khác nhau.
Việc ban hành luật sẽ tạo một hành lang pháp lý mạnh mẽ, khuyến khích, động viên tinh thần tự nguyện cống hiến của người dân để phục vụ công tác giữ gìn an ninh trật tự.

Của quận Hai Bà Trưng, các thành viên thuộc tổ dân phòng trên địa bàn không chỉ có nam, nhiều thành viên nữ cũng tham gia hết sức trách nhiệm.
Công tác phối hợp, trao đổi thông tin cùng lực lượng công an chính quy quản lý địa bàn cơ sở vì thế cũng hiệu quả hơn.
Chúng tôi cũng tích cực phối hợp với công an phường, nhất là các đồng chí cảnh sát khu vực và cảnh sát hình sự ở công an phường.
Hàng tháng thì chúng tôi tổ chức giao ban để.
Trao đổi những cái thông tin, nếu như có thông tin gì nóng thì chúng tôi phải trao đổi trực tiếp, trao đổi ngay và kịp thời xử lý.
Chứ còn những cái thông tin ngày thì chúng tôi hàng tháng có cái buổi giao ban chung giữa công an phường rồi lực lượng bảo vệ dân phố, các cái đồng chí tổ trưởng của chúng tôi để trao đổi thông tin và tìm ra những cái biện pháp công tác làm sao nó hiệu quả nhất.
Còn tại các làng, các xóm.
Của huyện Quốc Oai, các thành viên thuộc tổ dân phòng trên địa bàn lại có thêm nhiệm vụ nắm tình hình an ninh trật tự tại cơ sở cùng lực lượng công an chính quy quản lý các đối tượng có tiền án, tiền sự.
Lúc công an chính quy về xã thì các đồng chí cũng tạo điều kiện cho anh em chúng tôi là về giờ giấc và về không như là bán chuyên trách cũ.
Bán chuyên trách cũ thì công việc.
Rất vất vả và anh em thì cái năng lực công tác thì nó không đồng đều.
Cái khó khăn thì bây giờ thì cái khó khăn thì là cái nói là để cái phụ cấp của lực lượng công an xã bán chuyên trách là rất là thấp.
Cũng mong tạo các cấp chính quyền tạo điều kiện thuận lợi về công việc, về phụ cấp, về chế độ chính sách cho lực lượng công an xã bán chuyên trách chúng tôi.
Có thể nói, trong những năm qua, lực lượng tổ dân phố tự quản, dân phòng hay công an bán chuyên trách đã có nhiều bước tiến, đóng góp quan trọng cho công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Việc xây dựng luật quy định rõ ràng hơn về quyền và trách nhiệm, đồng thời làm cơ sở để tháo gỡ những khó khăn vướng mắc của các lực lượng này, nhận được sự đồng tình của đông đảo cử tri.
Lực lượng trị an cơ sở, lực lượng an ninh cơ sở này người ta là người sinh ra và lớn lên tại địa bàn.
Do đó tất cả mọi công việc của làng xã, văn hóa rồi cho đến các cái hoạt động truyền thống xưa nay và tính cách từng gia đình con người ta đều nắm được.
Cái đấy là cái điều rất cần thiết.
Vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai là Bộ Công an cũng muốn thống nhất việc quản lý các lực lượng này và có cái việc sự hỗ trợ phối hợp của các cấp các ngành từ mặt trận Tổ quốc cho đến Ủy ban nhân dân các cấp.
Rồi cho đến các lực lượng phối hợp khác như quân đội, rồi các cái hội.
Đoàn phụ nữ thanh niên ở cơ sở.
Thế do đó phải chính thống, phải có một cái lực lượng và có một cái pháp luật để quy định và điều chỉnh các việc đó.
Dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đã được cho ý kiến tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Tại các phiên thảo luận tại tổ và phiên toàn thể tại hội trường, ý kiến đối với dự án luật này đều nhấn mạnh tính cần thiết của việc ban hành luật.
Trên cơ sở tiếp thu các ý kiến, hiện dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đã được bổ sung, hoàn thiện nhằm tạo hành lang pháp lý, đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Hiện nay thì có nhiều lực lượng cùng tham gia cho nên là cái xác định chủ thể mà chịu trách nhiệm chính là nó chưa rõ ràng.
Thì khi chúng ta kiện toàn lại thì các lực lượng tham gia đấy thì chúng ta sẽ xác định được chủ thể một cách rõ ràng trong việc thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự cơ sở.
Vẫn là những con người đó, cho nên.
Cái số lượng người sẽ không làm tăng số lượng người tham gia và đồng nghĩa với việc là sẽ không làm tăng chi ngân sách của nhà nước.
Tôi nghĩ là cái việc chúng ta xây dựng cái cơ sở pháp lý để tổ chức một cái lực lượng tham gia bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở cùng với công an chính quy ở cấp xã, cấp phường là điều hết sức cần thiết.
Quan trọng hơn thì trong bảo vệ an ninh trật tự hiện nay, Đảng, Nhà nước ta rất chú trọng quán triệt cái phương châm bốn tại chỗ.
Trong đó cái quan trọng nhất là lực lượng tại chỗ.
Tuy nhiên bảo đảm an ninh trật tự thì là những cái hoạt động nó rất đặc thù và nó phải có cơ sở pháp lý chính xác và đủ mạnh.
Nếu không có thì nó sẽ khó có thể huy động được tổ chức quần chúng.
Dự thảo luật lực lượng tham gia bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở sẽ tiếp tục được cho ý kiến tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Không phát sinh gánh nặng ngân sách nhưng đảm bảo khích lệ tinh thần tự giác, tự nguyện tham gia vào công cuộc giữ gìn an ninh trật tự xã hội chung là một trong những nhiệm vụ quan trọng khi xây dựng luật này. Thưa quý vị, nhặt được của rơi trả người đánh.

Và nhặt được một ví da. Kiểm tra trong ví, thiếu tá Phạm Văn Tình thấy có 4 triệu 200 nghìn đồng cùng một số giấy tờ tùy thân.
Qua các thông tin trên giấy tờ có trong ví, thiếu tá Tình đã liên lạc được với người mất để trao trả lại.
Nhận lại chiếc ví đánh rơi, anh Nguyễn Minh Diệm chia sẻ nỗi vui mừng khôn xiết.
Mặc dù số tài sản không quá lớn so với nhiều người, nhưng với anh Diệm, đó là số tiền phải dành dụm, vay mượn để có thể trả tiền thuê trọ và về sum họp cùng gia đình nhân dịp đầu xuân.
Hành động đẹp của Thiếu tá Phạm Văn Tình không chỉ góp phần tô thắm thêm hình ảnh đẹp của chiến sĩ công an nhân dân.
Mà còn góp phần lan tỏa hình ảnh phong trào chiến sĩ công an nói lời hay, làm việc tốt.
Bản tin dịch COVID-19 ngày 5 tháng 2, tức ngày mùng 5 Tết của Bộ Y tế cho biết là có 12.170 ca mắc COVID-19 tại 58 tỉnh, thành phố.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 2 105 913 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 182 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là gần 80 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 74 triệu liều và tiêm mũi 3 bao gồm tiêm bổ sung, tiêm nhắc lại và mũi 3 liều cơ bản là gần 29 triệu liều.
Bảy đối tượng đánh bạc bằng hình thức ba cây vào chiều qua vừa bị công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt quả tang khi đang đánh bạc dưới hình thức đánh ba cây ăn tiền tại khu vực thôn Dinh Trại Như, xã Bình Xuyên, huyện Bình Giang.
Cả bảy đối tượng đều trú tại xã Bình Xuyên, huyện Bình Giang, thu giữ trên chiếu bạc gần 3 triệu đồng và trên người các đối tượng gần 40 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương đã tạm giữ hình sự các đối tượng trên và tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán năm nay, lượng du khách đến với các điểm du lịch đảo tại tỉnh Khánh Hòa tăng đột biến so với năm trước.
Để bảo đảm an ninh trật tự an toàn giao thông, Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Khánh Hòa đã tập trung thực hiện nhiều biện pháp trên các tuyến thủy nội địa, ghi nhận tại Vịnh Nha Trang.
Kiểm tra điều kiện của người lái tàu. Kiểm tra số lượng khách theo quy định cũng như các thiết bị an toàn của phương tiện trước khi xuất bến.
Và trong thời điểm này, việc kiểm tra của cảnh sát giao thông đường thủy cũng kỹ hơn bình thường.
Ngoài kiểm tra mức độ an toàn, họ còn phối hợp với ban quản lý bến và bộ đội biên phòng nắm số lượng khách của từng chuyến tàu, nơi lưu trú, nơi đi tham quan của từng hành khách.
Đây là những biện pháp nhằm chủ động công tác phòng chống dịch COVID-19.
kiểm tra điều kiện của người lái tàu kiểm tra số lượng khách theo quy định cũng như các thiết bị an toàn của phương tiện trước khi xuất bến

chúng tôi cũng đã phối hợp với công an phương vĩnh trường cũng như các cơ quan khác để đảm bảo thông tuyến và an ninh tật tự không có các trường hợp móc túi xảy ra trong khu vực bến tàu
Tuy ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19, nhưng lượng khách du lịch đi tham quan các tuyến đảo Vịnh Nha Trang dịp Tết tăng mạnh so với năm trước.
Trung bình một ngày có khoảng 4.000 lượt khách tham quan.
Để đảm bảo công tác giữ gìn an ninh trật tự, an toàn giao thông tuyến thủy nội địa.
Ngay từ trong Tết, Phòng Cảnh sát Giao thông đã có những phương án bố trí lực lượng phương tiện tuần tra trên tuyến.
Kết hợp với thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên tuyến giao thông đường thủy nội địa.
Đảm bảo phân luồng hợp lý cho các phương tiện, đảm bảo an ninh, an toàn cho du khách khi du xuân trên các điểm du lịch đảo.
Trong 5 ngày nghỉ Tết vừa rồi thì trên tuyến đường thủy tình hình trật tự an toàn giao thông vẫn đảm bảo, không có xảy ra tai nạn giao thông.
Cũng như là ùn tắc giao thông trên tuyến đường thủy.
Với sự nỗ lực rất cao của các lực lượng chức năng như cảnh sát giao thông, bộ đội biên phòng.
Ban quản lý các bến thủy nội địa, an ninh trật tự, an toàn giao thông cũng như công tác phòng chống dịch Covid-19 trên các tuyến thủy nội địa.
Các điểm du lịch đảo ở Khánh Hòa được thực hiện nghiêm túc, đảm bảo, góp phần mang đến một mùa xuân vui tươi, bình yên và an toàn cho du khách.
Du xuân là một trong những nét văn hóa từ lâu của người Việt.
Năm nay, trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, người dân tại Hà Nội thường lựa chọn những địa điểm gần trung tâm.
Để không phải di chuyển nhiều và tránh lây lan dịch bệnh.
Một trong những địa điểm được nhiều người lựa chọn là đường Hoa Xuân, hành trình vàng son Tết Việt.
Nhiều gia đình đã tới đây ngắm cảnh và trải nghiệm.
Phóng viên INTV đã có ghi nhận về không khí du xuân tại đây.
Thưa quý vị, năm nay do bối cảnh dịch bệnh diễn biến vô cùng phức tạp.
Nên người dân thủ đô có xu hướng lựa chọn những địa điểm tại Hà Nội.
Đảm bảo công tác phòng dịch, thoáng mát, ít người làm địa điểm du xuân.
Vâng, trong những ngày này, nếu quý vị khán giả và gia đình vẫn chưa biết phải đi đâu.
Thì hãy cùng chúng tôi trải nghiệm tới đường hoa Hôm Hà Nội Xuân 2022.
Tại khu đô thị Mailand City, Hà Nội.
Chỉ hơn 8 giờ sáng, rất nhiều người đã có mặt tại Myland Hà Nội City.
Để vào tham quan tại đường Hoa Xuân 2024.
Cách trung tâm Hà Nội chỉ khoảng 10 phút đi xe.
Đường Hoa Xuân 2022 mở ra một không gian xuân đặc sắc.
Quy mô hơn 20 m hai.
Du khách đến trải nghiệm có thể thưởng thức không gian trong lành.
được trang trí bởi ba mươi năm trầu hoa
Chậu hoa, 200 loại hoa củ quả đầy màu sắc rực rỡ được mang về từ khắp mọi miền Tổ quốc. Chúng tớ là thường thường hay đi du xuân quanh ngoại thành Hà Nội, nhất là đi đạp xe nữa.
Thành ra là cứ thích đi những cái điểm du xuân gần gần như thế. Cái khu vui chơi này.
Cũng có vẻ là quy mô mà đẹp ấy, nên là thu hút rất nhiều các bạn trẻ cũng như là bọn cô có tuổi thì cũng vẫn thích đến những cái nơi này. Dù đây là địa điểm vui chơi thu hút nhiều khách du lịch tới tham quan.
Nhưng công tác phòng dịch luôn được đảm bảo.
Ban tổ chức đã yêu cầu người dân phải đo thân nhiệt.
Sát khuẩn tay và đeo khẩu trang ngay từ ngoài cổng ra vào.
Ở đây thì cái công tác phòng dịch thì rất là tốt.
Khách trước khi vào là phải quẹt mã QR sát khuẩn.
Và nhân viên cũng nhắc nhở là đeo khẩu trang và đứng giãn cách.
Vâng, vẫn còn một địa điểm nữa mà chúng tôi muốn quý vị khán giả.
Có thể cùng chúng tôi đến trải nghiệm.
Đó là phố đi bộ Pont de Long Biên.
Và chúng tôi sẽ di chuyển đến đó bằng chiếc xe xích lô này đây.
Có một điểm vô cùng bất ngờ là dịch vụ xích lô ở đây hoàn toàn miễn phí.
Mời quý vị cùng chúng tôi trải nghiệm.
Phố đi bộ Pont de Long Biên.
Mang đến không khí bán buôn tấp nập của nền kinh tế vỉa hè.
Những năm đầu thế kỷ XIX.
Dãy cửa hàng tại đây mang dáng dấp cổ kính.
Mái ngói thâm nâu đúng phong cách Hà Nội 36 phố phường.
Những ban công tầng 2 hay gian gác mái theo lối kiến trúc Pháp.
Đặc trưng của phố thị sầm uất nhưng vẫn ẩn giấu nét riêng tư cuốn hút. Ở đây khá là đẹp ạ và có không gian thoáng mát ạ. Thì bọn em chọn đến đây với cả ở đây có những gian hàng ẩm thực ạ. Khá là bọn em cũng rất thích ăn các món ăn ạ. Thế nên bọn em muốn đến đây tìm hiểu ạ. Đây cũng là một địa điểm lý tưởng để cho người dân Hà Nội đến tham quan, đưa ra.
Đến để vui xuân, du khách thì đến rất là đông, ban tổ chức cũng tuy nhiên là ban tổ chức cũng đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Chuẩn bị đầy đủ để đảm bảo cho du khách tham quan vui xuân.
Dù nằm ngoài nội thành Hà Nội, nhưng du khách khi đến với đường Hoa Xuân 2024.
Có thể di chuyển bằng xe buýt miễn phí của ban tổ chức từ trong thành phố.
Hơn nữa, vé vào cửa và các trò chơi cũng hoàn toàn miễn phí.
Sau một thời gian dài im ắng vì dịch bệnh, du lịch mùa Tết 2000.

Nhưng xu hướng thiên về những nơi rộng rãi, vắng vẻ hay các dịch vụ riêng biệt.
Đảm bảo nhu cầu được đi, được khám phá nhưng vẫn đảm bảo an toàn của.